Công an trên cả nước đã có nhiều chiến dịch triệt phá những ổ nhóm đánh bạc lớn, xử lý hình sự nhiều đối tượng. Qua các vụ việc được phát hiện, cơ quan công an nhận định tệ nạn cờ bạc đang diễn ra phức tạp, tăng cả về số lượng và mức độ.
Và theo một thông tin phóng viên ANTV tại Quảng Ngãi cho biết.
Thời gian gần đây trên địa bàn vùng ven thành phố Quảng Ngãi có rất nhiều đối tượng.
Từ nhiều địa phương khác nhau đã tới tụ tập sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Việc tồn tại tệ nạn sóc đĩa không chỉ gây bức xúc trong nhân dân.
Mà còn ảnh hưởng không nhỏ đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là ổ sóc đĩa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang tại xã Tịnh Châu, thành phố Quảng Ngãi.
Phần lớn con bạc là phụ nữ tham gia với số tiền tăng vật gần 20 triệu đồng.
Đây là ổ bạc hoạt động quy mô lớn, có phục vụ ăn uống tại chỗ.
Đối tượng đánh bạc thường tụ tập chơi sóc đĩa trên đồi, núi hoặc nhà dân không có chủ.
Hoặc chủ nhà là người già yếu.
Các đối tượng còn cử người canh gác chặt chẽ, do đó rất khó khăn trong truy quét.
Đối tượng cờ bạc.
Đặc biệt là những cái đối tượng mà xóc xĩa, dưới hình thức xóc xĩa thì nó hoạt động ở ngoài cái.
Những địa bàn trọng điểm ở thành phố Quảng Ngãi mà hiện nay là ở những cái địa bàn ở nông thôn.
Cũng xảy ra rất là nhiều.
Những đối tượng nó tập trung lại, nó quýnh rất là lớn.
Mà lực lượng chúng tôi sẽ triển khai làm mạnh.
Trước tình hình tội phạm và tệ nạn cờ bạc, đặc biệt là sóc đĩa, gây ảnh hưởng xấu.
Tới tình hình an ninh trật tự, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã chỉ đạo các tổ đội nghiệp vụ triển khai đồng bộ các biện pháp, nắm tình hình, địa bàn.
Kịp thời phát hiện và đề xuất xác lập các chuyên án đấu tranh, triệt xóa các sới bạc chuyên nghiệp.
Kiên quyết không để hình thành các ổ cờ bạc, đặc biệt là sóc đĩa, hoạt động phức tạp gây bức xúc trong nhân dân.
Để tiếp tục cái công tác phòng chống cái tệ nạn cờ bạc này thì lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh.
Vẫn tiếp tục công tác trinh sát, quản lý địa bàn, nắm chắc đối tượng.
Để xác định được các đối tượng cờ bạc cũng như là các tụ điểm cờ bạc.
Và những cái thông tin kịp thời ghi nhận những thông tin phản ánh của quần chúng nhân dân.
Về các cuộc hoạt động tệ nạn cờ bạc này.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện cái biện pháp là truy bắt và xử lý.
Để đấu tranh đẩy lùi tội phạm và tệ nạn cờ bạc, đặc biệt là cờ bạc sóc đĩa ra khỏi đời sống xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn Quảng Ngãi.
Ngoài sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an, đòi hỏi cần có sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa.
Của các cấp, các ngành, các đoàn thể xã hội.
Tự bản thân mỗi người phải nâng cao ý thức tự giác, không tham gia vào tệ nạn này.
Ngoài ra, lực lượng giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở phải chủ động phòng ngừa.
Khi phát hiện có tụ điểm cờ bạc phải kịp thời triệt xóa.
Người dân phát hiện tệ nạn cờ bạc phải thông báo ngay cho công an xử lý.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào ngày hôm qua tại xưởng chế biến gỗ của gia đình ông Đỗ Mạnh Hùng.
Huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thái Nguyên đã huy động hai xe chuyên dụng.
Tới hiện trường tổ chức dập tắt ngọn lửa.
Theo chủ cơ sở, vụ cháy đã làm thiệt hại một dàn máy xay gỗ trị giá gần 2 tỷ đồng.
Hệ thống nhà xưởng và nhiều nguyên vật liệu.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại. Thưa quý vị và các bạn, số vụ tai nạn lao động trong thi công xây dựng trên cả nước không ngừng tăng cao trong những năm qua. Đáng chú ý, nguyên nhân của 50% trong số đó là do chủ đầu tư cũng như người lao động chưa thực sự quan tâm đến vấn đề an toàn lao động. Theo ghi nhận tại Khánh Hòa, thời gian qua chưa xảy ra vụ tai nạn xây dựng nghiêm trọng nào. Thế nhưng khi cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra thì thực tế lại rất đáng báo.
Việc trang bị bảo hộ lao động cũng như ý thức đảm bảo an toàn trong xây dựng của các chủ đầu tư.
Và chính bản thân người lao động còn nhiều hạn chế.
Công trình tổ hợp khách sạn căn hộ cao cấp Mường Thanh, Khánh Hòa.
Những người thợ đang làm việc ở độ cao hàng trăm mét mà không hề có dây an toàn.
Cũng chẳng có găng tay.
Mũ bảo hộ thì có nhưng lại đội sai quy định.
Vậy mà họ vẫn làm việc hết sức bình thường.
Để lên được chỗ làm.
Người lao động phải di chuyển bằng 3 chiếc vận thang lồng.
Tuy nhiên, một trong ba chiếc thang đó vẫn chưa được kiểm định.
Tai nạn có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Một số cái tổ đội là mới vào.
Thì họ chưa kịp là cấp phát bảo hộ để quay trong quá trình thi công.
Còn vấn đề là giấy khám sức khỏe.
Thì công nhân vào thì cũng thiếu sót.

Yêu cầu.
Nhà thầu thi công là khám sức khỏe.
Và gửi bên.
chủ tư sẽ yêu cầu nhật thầu thi công khám sức khỏe
và gửi đến chủ sĩ
Cam kết trong thời gian tới.
Thì bên chủ đầu tư sẽ cam kết với bên sở ban ngành.
Sẽ đảm bảo trong các vấn đề là hồ sơ cũng như vấn đề hiện trường.
Để đảm bảo an toàn của công trường là trên hết.
Vì lợi ích trước mắt mà các nhà thầu.
Chủ đầu tư lơ là, xem nhẹ công tác an toàn lao động.
Đầu tư cho bảo hộ lao động còn thấp.
Chưa tương xứng với tính chất đặc thù của ngành nghề hoạt động.
Bên cạnh đó, các nhà thầu còn xem nhẹ việc huấn luyện an toàn lao động.
Phòng chống cháy nổ cho công nhân.
Công tác đảm bảo an toàn vệ sinh lao động chỉ mang tính đối phó.
Khi cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra thì còn lại là cái chỗ mà tồn tại là chưa đúng theo cái thông tư 27.
Tức là cái người mà huấn luyện á phải đủ cái chứng chỉ đào tạo.
Thì cái này thì bên tư vấn cũng đã nhắc nhở với nhà thầu.
Và cũng đã tư vấn cho các bên là chủ đầu tư là phải quán triệt cái này.
Phải mời những người chuyên nghiệp, những trung tâm đủ khả năng.
Để mà người ta họ huấn luyện.
Khánh Hòa dù chưa xảy ra vụ tai nạn chết người nào trong lĩnh vực xây dựng.
Nhưng không vì thế mà coi nhẹ tính mạng con người.
Để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Trước hết cần sự tự giác của chủ công trình.
Các nhà thầu xây dựng trong việc chấp hành pháp luật.
Chấp hành các quy định trong lĩnh vực xây dựng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Cũng cần phát huy vai trò, trách nhiệm trong việc kiểm tra.
Giám sát an toàn lao động đối với các công trình xây dựng.
Đồng thời tăng cường các chế tài để răn đe, xử phạt các đơn vị sai phạm.
Chúng tôi cũng tiếp tục tăng cường cái vấn đề kiểm tra.
Đặc biệt là một số công trình cao tầng mà đang ở giai đoạn cuối.

Rồi yêu cầu các đơn vị thi công.
Để đảm bảo các cái giải pháp, biện pháp an toàn.
Cái vấn đề thứ hai thì đối với những cái trường hợp mà ở độ cao.
Thì phải đảm bảo những cái điều kiện về khám định kỳ cho người lao động.
Làm việc ở cái độ cao nhất định ở một số nhà cao tầng.
Vấn đề thứ ba đó thì khắc phục những cái tồn tại.
Trong vấn đề thực hiện các chính sách.
Bồi dưỡng rồi cho người lao động trong quá trình.
Làm việc ở các công trình cao tầng như hiện nay.
Xây dựng là một trong những loại hình lao động.
Dễ xảy ra tai nạn nghiêm trọng gây chết người.
Chính vì vậy, không chỉ chủ sử dụng lao động.
Mà chính bản thân người lao động cũng phải tự bảo vệ mình.
Bằng cách thực hiện nghiêm túc luật an toàn vệ sinh lao động.
Và phòng chống cháy nổ trên công trường.
Từ đó hạn chế tối đa nguy cơ tai nạn lao động có thể xảy ra.
Tránh những hậu quả đáng.
Tiếc cho gia đình và cho xã hội.
Sau một thời gian nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt giữ được hai đối tượng.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Hai đối tượng truy nã bị bắt là Trần Lương sinh năm 1996.
Trú tại xã Duy Phiên, huyện Tam Dương.
Và Đỗ Viết Nam sinh năm 1996, trú tại xã Kim Long, huyện Tam Dương.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 14 tháng 10 năm 2000.
Tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, Lương và Nam cùng một nhóm đối tượng.
Đã mang theo hung khí để đánh nhau với một nhóm đối tượng khác.
Quá trình điều tra, công an thành phố Vĩnh Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị.
Khi khối không khí lạnh ở phía Bắc di chuyển xuống.
Sẽ gây mưa, mưa vừa có nơi mưa to và rải rác có rông.
Mưa sẽ kéo dài đến hết ngày 25.
Những ngày sau đó, thời tiết sẽ chuyển sang trạng thái khô ráo.
Và hầu như không có mưa.
Trong ngày thứ năm và ngày thứ sáu, Bắc Bộ trời chuyển rét.
Với nhiệt độ trung bình trong ngày phổ biến đều giảm xuống dưới mức là 20 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết phổ biến vẫn là khô ráo.
Nắng nhiều và hầu như không có mưa.
Từ ngày 24 trở đi, khi đới gió đông bắc mạnh dồn xuống.
Sẽ bắt đầu gây mưa, mưa rào và có nơi có rông cho các tỉnh phía Bắc khu vực.
Sau vùng mưa còn lan xuống các tỉnh phía Nam.
Trong cơn dông cũng có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Ở các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày 24, nhiệt độ cũng giảm khá mạnh, trời chuyển rét.
Còn tại các tỉnh Trung Trung Bộ thì trời sẽ trở rét về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mặc dù không chịu ảnh hưởng nhiều bởi khối không khí lạnh.
nhưng trời nhiều mây hơn và một vài nơi ở phía Bắc có thể xuất hiện mưa rào nhẹ.
Nên nhiệt độ trong 2 ngày đầu ít thay đổi.
Từ ngày 25 sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên do chịu sự chi phối của áp cao cận nhiệt.
Thì tình trạng nắng nóng tại đây vẫn còn diễn ra ít nhất là cho đến ngày 24.
Sau đó từ ngày 25, do tình trạng mây nhiều hơn trên khu vực.
Nên tại đây nền nhiệt độ sẽ giảm, thời tiết sẽ có phần dịu đi đôi chút.
Nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt trên khu vực này.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ thì trời vẫn đang nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Vẫn đạt ở mức là từ 33 đến 36 độ, thậm chí có nơi còn trên mức 37 độ.
Cùng với sự nhảy vọt về nhiệt độ thì độ ẩm không khí tại đây cũng khá thấp.
Vì vậy cảm giác rất khô và nóng vào thời điểm trưa chiều.